Bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Theo điều tra ban đầu, do nợ tiền chơi số đề nên đối tượng Nguyễn Lê Long Huy, chú phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa đã nghĩ ra cách nhờ người khác bắt cóc mình, đe dọa người thân trong chính gia đình nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi trên, ngày 15 tháng 8, Huy đã nhờ người bịt mặt, cầm cưa, trói Huy vào ghế đá, giả làm người bị bắt cóc.
Sau đó Huy hướng dẫn Thạch Pôn, chú tỉnh Trà Vinh, gọi điện cho người thân rồi gửi tin nhắn cho gia đình là đang bị một số đối tượng khống chế đánh đập.
Và yêu cầu chuyển số tiền 1 tỷ đồng vào tài khoản, nếu không sẽ liên lụy đến tính mạng. Nó giúp nó đi, nó không nhà nó làm nó biết, giúp nó đi không có gì đâu ở ngoài.
Sau nhiều lần thương lượng, Huy đã giảm xuống còn 800 triệu đồng và liên tục nhắn tin để đe dọa nên gia đình đã chuyển 100 triệu đồng vào tài khoản.
Tiếp đó, Huy tiếp tục nhắn tin yêu cầu gia đình chuyển thêm 700 triệu đồng còn lại bằng tiền mặt và hẹn địa điểm, thời gian giao dịch gần khu vực siêu thị Lotte Mart, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Theo đó, Huy đã nhờ Nguyễn Anh Vũ và Trần Hữu Đức cùng trú tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa làm nhiệm vụ cảnh giới, đề phòng lực lượng công an theo dõi, đồng thời bí mật giúp Huy nhận số tiền 700 triệu đồng theo như đã thỏa thuận trước đó.
Số đối tượng lợi dụng đêm tối đã bỏ trốn. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 30 viên ma túy tổng hợp màu hồng, hiệu WI, một số dụng cụ để sử dụng ma túy tổng hợp.
Nhóm đối tượng này thường xuyên tụ tập tại quán để đánh bạc và sử dụng ma túy hơn 3 tháng nay. Đặc biệt, trong nhóm có hai đối tượng vừa mãn hạn tù giam 18 tháng và 3 năm do phạm tội cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản.
Tiếp theo là tin tức về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Lâm Đồng và Sóc Trăng. Ngày 18 tháng 8, đối tượng Trần Nguyễn Ngọc Hân, trú phường 9, thành phố Đà Lạt, đã lấy trộm chiếc xe máy của anh Đỗ Đình Huỳnh dựng bên.
Tại đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 2, thành phố Đà Lạt. Hôm sau, khi Hân đang điều khiển chiếc xe trộm được trên đường Trần Bình Trọng thì bị anh Huỳnh phát hiện báo cho cơ quan công an. Ngay sau đó Hân đã bị bắt khẩn cấp cùng với chiếc xe tang vật. Được biết, Trần Nguyễn Ngọc Hân là đối tượng đã có tiền án 14 năm tù về tội giết người, ra tù vào tháng 8 năm 2000.
Còn tại Sóc Trăng, Công an huyện Kế Sách vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Ngọt, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 19 tháng 8, đối tượng Nguyễn Văn Ngọt đã đến xã Mai Trinh, huyện Kế Sách để tìm chiếc xe lấy trộm thì phát hiện xe mô tô của anh Trần Út Mười nên đã bẻ khóa rồi chạy xe về thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Sau đó đối tượng Ngọt đã thay biển kiểm soát rồi đem gửi vào bãi giữ xe của trung tâm y tế thị xã Ngã Bảy.
Trong quá trình tìm kiếm tài sản, anh Mời đã phát hiện xe của mình nên đã trình báo cơ quan công an. Đối tượng bị bắt giữ khi đến lấy xe đi tiêu thụ.
Vào những ngày nắng nóng cao điểm, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Sự chủ quan của gia chủ cộng với hành vi phạm tội ngày càng liều lĩnh, manh động của loại tội phạm này khiến tình hình có chiều hướng phức tạp.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cảnh giác là biện pháp tốt nhất để ngăn chặn loại tội phạm này, ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Anh Nguyễn Văn Bình sống tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà chưa thể quên được đêm xảy ra vụ trộm cắp tài sản ngay tại gia đình mình.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an phường Mân Thái, quận Sơn Trà, Đà Nẵng kết hợp với các lực lượng chức năng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng trộm cắp là Phạm Văn Phong, 22 tuổi, trú cùng địa phương.
Đối tượng khai nhận đã liên tục thực hiện 4 vụ trộm cắp với thủ đoạn tương tự tại địa phương.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn phường là xảy ra một số vụ trộm.
Nhưng mà tất cả các vụ trộm là đều theo phương hướng là đột nhập.
Đột nhập vào cửa sổ hoặc là cửa thông gió.
Chủ yếu là vì cái sơ hở của người dân.
Vì thời dân thường chủ quan là trong cái mùa hè thời tiết nóng.
Và thêm những nhiều nhà cao tầng là họ chủ quan là tầng 2, tầng 3 là không có đóng cửa.
Vì họ nghĩ rằng trộm nó sẽ không leo lên được đường đó.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đình Khánh, 25 tuổi, chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Bị lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng sơ hở của một gia đình trú tại phường Bình Thuận.
Khi mở cửa hóng mát, đối tượng đã đột nhập vào cửa chính trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ là số tiền gần 20 triệu đồng.
Trong quá trình kiểm soát thì lực lượng cảnh sát cơ động có bắt và giao cho công an địa phương.
Một số vụ trộm đột nhập, chủ yếu là trộm đột nhập vào ban đêm.
Qua đây, lực lượng cảnh sát cơ động cũng khuyến cáo cho người dân là cảnh giác.
Nhất là về ban đêm là khóa cổng, khóa cửa.
Không để cho các đối tượng trộm cắp lang thang mà thấy cái sơ hở của mình để đột nhập.
Hiện nay, cơ quan công an đã phối hợp với chính quyền các cấp có nhiều hình thức tuyên truyền.
Về tội phạm trộm cắp đột nhập.
Cách làm này cần được nhân rộng hơn nữa để từ đó góp phần hình thành ý thức cảnh giác thường trực.
Trong cộng đồng dân cư đối với các loại tội phạm.
Mà trước tiên là với các thủ đoạn của tội phạm trộm cắp về đêm.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ do rãnh áp thấp đi qua.
Nên mưa rào và rông vẫn tiếp tục diễn ra khoảng chiều tối và đêm trong 3 ngày tới.
Tuy nhiên vào ban ngày thì mưa giảm hơn, trưa chiều trời chuyển nắng.
Nhiệt độ ban trưa có thể chạm ở ngưỡng là 35 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho hoạt động dân sinh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Chỉ còn xuất hiện ở một số tỉnh thuộc khu vực đồng bằng.
Như Ninh Bình, Thái Bình và Nam Định vào lúc đêm và sáng sớm.
Trời chuyển nắng nhiều hơn vào ban ngày, khá oi nóng ở thời điểm trưa chiều.
Với nhiệt độ trong ngày là từ 24 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do chịu tác động của rãnh áp thấp.
Bị đẩy dịch xuống nên hôm nay và ngày mai khu vực này sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Mưa sẽ xuất hiện ở bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Sau đó thì mưa cũng sẽ giảm dần trong ngày 25 và ngày 26.
Ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng do tác động của giải mây rông nên khu vực này trong những ngày tới.
Cũng sẽ có mưa nắng đan xen, nên nhiệt độ vì vậy cũng giảm mạnh.
Nắng nóng duy trì trong những ngày vừa qua cũng sẽ suy giảm đáng kể.
Với nhiệt độ trong ngày là từ 25 đến 35 độ.
khu vực tây nguyên từ ngày hai mươi bốn đến ngày hai mươi sáu tháng bốn
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cường độ gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa rào và rông vẫn xảy ra ở bất cứ thời điểm nào trong ngày.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển như là Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Cần đề phòng xảy ra gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ là từ 24 đến 33 độ.